Chính quyền tỉnh Quảng Nam và thành phố Đà Nẵng cũng đã thống nhất là bỏ quy định trình giấy xét nghiệm SARS-CoV-2 âm tính.
Trong vòng 72 giờ đối với việc di chuyển giữa hai địa phương.
Điều này được đánh giá là tạo điều kiện thuận lợi lớn cho người dân.
Tuy nhiên trong những ngày qua thì lại xuất hiện tình trạng là ùn ứ nghiêm trọng tại các khu vực chốt kiểm soát liên tỉnh.
Đâu là nguyên nhân của tình trạng này?
Phóng viên Thùy Linh.